Do ảnh hưởng dịch COVID-19, trong ngày 27 tháng 7, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi bố trí hơn 20 chuyến tàu đưa 2.500 du khách rời đảo vào đất liền.
Theo chính quyền địa phương, số lượng du khách trên thực tế cao hơn do lượng khách ra đảo nghỉ hè những ngày trước.
Tùy tình hình thực tế, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục bố trí tàu đưa tất cả du khách về đất liền.
Quảng Ngãi cũng tạm dừng đón khách du lịch trong và ngoài nước đến tham quan nghỉ dưỡng tại huyện đảo Lý Sơn.